Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị, Nguyễn Văn Thúy tức Cậu Thủy, 56 tuổi, Mẫn Thị Duyên là vợ Thúy và em vợ của Thúy là Mẫn Đức Phương cùng trú tại thị trấn Chờ, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Hoành là em ruột Thúy, Nguyễn Trường Sơn và Nguyễn Anh Triều là con rể của Duyên bị đề nghị truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và xâm phạm mồ mả hài cốt.
Nguyễn Văn Hoành bị truy tố thêm tội trộm cắp tài sản.
Riêng bị can Vũ Đức Trung, 69 tuổi, là nhân viên quản trang tại Nghĩa trang Liệt sĩ huyện Đắc Tô, bị truy tố về tội xâm phạm mồ mả hài cốt.
Trước đó, truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin từ tháng 11 năm 2010 đến tháng 3 năm 2013, cậu Thủy và đồng bọn đã làm giả hài cốt lừa đảo chiếm đoạt hơn 8 tỷ đồng của nhiều cá nhân tổ chức tại các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Bình và Kon Tum.